Để mở rộng diện tích cam, mới đây huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An phối hợp với doanh nghiệp trồng 60 hecta cam xã Đoài.
Giống tốt nhất tại Thung Bừng thuộc địa bàn xã Môn Sơn theo công nghệ Nhật Bản.
Giống đưa vào trồng tại khu vực này được chiết xuất từ cam xã Đoài sạch bệnh, xử lý theo quy trình kỹ thuật tiên tiến.
Dự kiến kinh phí tổng đầu tư xây dựng mô hình là 40 tỷ đồng.
Hiện trang trại đã xuống giống trồng được hơn 50 hectare với 30 cây và cải tạo một số suối khe để có nước tưới cho cam.
Quy trình chăm sóc cam theo công nghệ của Nhật Bản như điện máy bơm, dùng năng lượng mặt trời, tưới nhỏ giọt, sử dụng hoàn toàn phân bón vi sinh.
Việc phát triển cây cam tại Thung Bừng không những để khai thác phát triển tiềm năng đất đai mà còn là cơ hội để huyện miền núi Con Cuông phát triển thế mạnh về du lịch sinh thái.